Công an thành phố Thái Bình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thái Bình vừa triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá độ bóng đá với số tiền giao dịch bước đầu xác định trên 8.400 tỷ đồng.
Qua công tác nắm tình hình, Công an thành phố Thái Bình phát hiện Nguyễn Văn Đoàn, chú thành phố Thái Bình và Lại Đăng Thắng, chú huyện Vũ Thư có biểu hiện đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô lớn.
Qua điều tra xác minh làm rõ, đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Xuân Tiến, chú tỉnh Nam Định, là giám đốc của ba công ty gồm công ty trách nhiệm hữu hạn Mạnh Thắng, công ty cổ phần MD Quốc tế và công ty taxi Hoàng Sa.
Núp bóng các doanh nghiệp trên, Tiến tổ chức và điều hành đường dây cá độ bóng đá liên tỉnh, hoạt động từ tháng 9 năm 2019 đến nay. Tổng số tiền giao dịch cá cược qua đường dây này lên đến hơn 8.400 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 7 xe ô tô, 5 bộ máy vi tính cùng một số hùng khí và tài.